Thưa quý vị và các bạn, chỉ vì muốn chiếm đoạt chiếc điện thoại di động mà một đối tượng đã ra tay sát hại một nữ sinh lớp 8 một cách dã man xảy ra tại ấp Mỹ Thạnh, xã Mỹ An, huyện Chợ Mới, An Giang.
Vụ việc đã xảy ra cách đây hơn nửa tháng, thế nhưng những người dân sinh sống ở khu vực này vẫn chưa hết bàng hoàng khi được hỏi về vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Trở lại hiện trường vụ án, dường như chúng tôi vẫn cảm nhận được không khí tang thương vẫn còn bao trùm vùng quê Mỹ Thạnh vốn yên bình xưa nay.
Những người dân chất phác quanh năm lo chí thú làm ăn, nay lại chứng kiến thảm kịch đau lòng xảy ra trên mảnh đất quê hương của mình.
Cái việc mà xảy ra là quá bất ngờ luôn, nhờ pháp luật tìm ra đúng người, đúng tội và đúng cái việc sự thật để làm cho nó rõ ràng về cái chuyện là đáng thương.
Nhất là đặc biệt nhất là gia đình có một người con gái, nhất là nữ sinh mà mới có học lớp 8.
Thật ra thấy nó rất là đau lòng mà xã hội ai cũng dư luận về cái việc này để hỏi hoài.
Rất là bà con ở đây không có an tâm để mà làm ăn khi con người ta đi học hành.
Ở trong địa bàn ấp của chúng tôi thì khi xảy ra sự việc này thì ta cũng phẫn nộ lắm.
Ta nói là đề nghị cũng như là cơ quan pháp luật phải là sau khi xử mà tòa án xử phải xử nghiêm minh nghiêm.
Để răn đe những cái.
Gia đình khác là tự nhiên là cần là giáo dục, dạy giáo dục con cái mình khi lứa tuổi thành niên.
Để mà trở thành người tốt, để mà đừng có để xảy ra những cái trường hợp này nữa.
Vụ án kinh hoàng xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 21 tháng 6.
Sau khi đi công việc ở Long Xuyên trở về nhà, vợ chồng anh Phan Văn Linh và chị Nguyễn Thị Cẩm Em.
Điếng người khi thấy đứa con gái duy nhất của anh chị là em Phan Thị Cẩm Hường, 14 tuổi.
Học sinh lớp 8 trường Trung học cơ sở Mỹ An.
Chết tại nhà.
Hiện trường nơi xảy ra vụ án có nhiều dấu hiệu xô xát.
Vợ chồng anh Linh đã nhanh chóng trình báo vụ việc với công an.
Chỉ vài giờ sau khi vụ án xảy ra, bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an phát hiện đối tượng Trần Văn Hơn, sinh năm 1998.
đăng ký thường trú ấp Mỹ Thạnh, xã Mỹ An, huyện Chợ Mới.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên triệu tập Trần Văn Hơn để phục vụ điều tra.
Qua đấu tranh khai thác, Hơn khai nhận khi thấy em Hường ở nhà một mình.
Hơn lẻn vào cửa sau, giết em Hường để cướp chiếc điện thoại di động hiệu Mobistar của nạn nhân.
Và nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Về nhà tổ chức nhậu với bạn bè thì bị bắt giữ. Bản thân tôi cùng các đồng chí trực tiếp.
Tham gia vụ án nhận định đây là vụ án giết người, cướp tài sản. Rất có khả năng hung thủ gây án có mối quan hệ thân thiết với gia đình nạn nhân. Từ nhận định ban đầu đúng hướng, chúng tôi đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ, đặc biệt là biện pháp trinh sát.
Tiến hành rà soát lên danh sách hàng chục đối tượng nghi vấn trên địa bàn.
Qua rà soát có nổi lên 3 đối tượng đặc biệt nghi vấn.
Chỉ sau 3 giờ truy xét, truy tìm hung thủ, lực lượng điều tra đã xác định và bắt giữ được đối tượng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang hoàn thiện hồ sơ.
Sớm đưa Trần Văn Hơn ra truy tố trước pháp luật.